Sáng nay 6 tháng 8 tại thôn Sùng Vui, xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một vụ sạt lở đất đá thương tâm khiến hai người tử vong.
Nạn nhân được xác định là hai vợ chồng ở thôn Trung Trải đến lán tạm đặt ở thôn Sùng Vui.
Để trông coi gia súc gia cầm. Đến sáng nay, một khối đất đá lớn từ trên cao bất ngờ đổ ập xuống.
Vùi lấp lán trại và đồ đạc bên trong khiến hai người tử vong.
Ngay khi nhận được thông tin, các cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương.
Đã nhanh chóng khắc phục hậu quả, tìm kiếm nạn nhân, đồng thời tổ chức thăm hỏi.
Động viên hỗ trợ gia đình người bị nạn.
Theo đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong những ngày qua tại địa phương có mưa lớn kéo dài.
Dễ dẫn đến sạt lở đất, vì vậy người dân cần cẩn trọng, không qua lại hoặc sinh hoạt.
Tại những nơi có nguy cơ sạt lở cao, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.